Hôm nay, Báo Nhân dân tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Đến dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Hà Ban, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Tại hội nghị, đồng chí Hà Ban đã trao quyết định số 868 ngày 18 tháng 9 năm 2018 của Ban Bí thư.
Bổ nhiệm đồng chí Quế Đình Nguyên, Ủy viên Ban biên tập, Trưởng Ban thư ký biên tập Báo Nhân dân.
Giữ chức Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Cũng tại hội nghị, đồng chí Thuận Hữu trao các quyết định số 708, 709 của báo Nhân dân về việc bổ nhiệm.
Giữ chức Ủy viên Ban biên tập đối với đồng chí Phan Văn Hùng, quyền Giám đốc Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Và đồng chí Phan Huy Thắng, trưởng ban nhân dân cuối tuần. Quyết định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Thay mặt Ban biên tập báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu cảm ơn Ban Tổ chức Trung ương đã quan tâm, tạo điều kiện.
Trong quá trình thực hiện công tác cán bộ của báo Nhân dân, đề nghị các đồng chí trên cương vị mới không ngừng tu dưỡng.
Rèn luyện năng lực, phẩm chất để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và xứng đáng với sự tin tưởng của ban biên tập và cấp trên.